Cao nhất trong ngày hôm nay ở cả Đông Bắc Bộ lẫn các tỉnh phía Tây đều sẽ từ 30 đến 32 độ.
Riêng Hòa Bình và thủ đô Hà Nội nhiệt độ cao hơn là 33 độ và kiểu thời tiết tạnh ráo này sẽ còn kéo dài trong 3 đến 4 ngày nữa.
Vùng thấp phía Tây mở ra không mạnh nên chưa tác động tới thời tiết miền Trung.
Vì thế ở miền Trung ngày hôm nay tiếp tục duy trì kiểu thời tiết nắng gián đoạn và có mưa dông bất kỳ thời gian nào trong ngày.
Thậm chí ở khu vực từ Bình Định trở vào cho đến Bình Thuận trong chiều và tối nay còn tái xuất hiện những cơn mưa vừa, mưa to và dông.
Do có mưa rông bất kể thời gian nào trong ngày nên nhiệt độ ngày hôm nay ở miền Trung sẽ không cao.
Tại Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, mức nhiệt cao nhất trong ngày chỉ khoảng từ 31 đến 32 độ.
Với các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi, nhiệt độ nhỉnh hơn từ 32 đến 33 độ.
Còn khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ sẽ giao động ở mức từ 31 đến 33 độ.
Tại các tỉnh phía Nam trong sáng nay chỉ vùng ven biển miền Tây, khu vực Kiên Giang, Bạc Liêu và Cà Mau của Nam Bộ là có mưa.
Đến chiều và tối nay sau khoảng 15 giờ.
Gió Tây Nam và vùng xoáy thấp mới phát triển.
Mây đối lưu sẽ mở rộng và gây mưa nhiều nơi cho cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Với lượng mưa trong chiều và đêm nay ở Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ phổ biến từ 20 đến 30 mm.
Trên biển, do tác động của rãnh áp thấp đi qua khu vực Nam Trung Bộ kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ mạnh.
Nên ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rào và dông mạnh.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Còn tại khu vực huyện đảo Hoàng Sa, trời không mưa, nắng giáo và tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.